Tối ngày 7 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hà Nam đã tổ chức họp khẩn liên quan đến trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh.
Chỉ đạo tiến hành cách ly phong tỏa thôn Ngô Khê 3, xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục, nơi cư trú của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Tại xóm 3 thôn Ngô Khê Ba, nơi cư trú của bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay từ đêm ngày 7 tháng 4, 14 hộ dân lân cận với gia đình bệnh nhân đã được phun thuốc khử khuẩn tiêu độc.
Ba chốt tạm thời do lực lượng công an và quân sự địa phương đảm nhiệm đã được thành lập để tuyên truyền cho người dân.
Về các biện pháp phòng chống, khai báo y tế và thực hiện cách ly. Thì chúng tôi đã họp ban chỉ đạo khẩn cấp và chỉ đạo thứ nhất là tuyên truyền trên hệ thống truyền thanh để người dân yên tâm, không lo lắng với bệnh tật.
Hiện tại là đối với diện F1, với gia đình bệnh nhân này thì có 9 F1 thì ngày hôm qua đã, tối hôm qua là đã đưa đi cách ly tại trung tâm y tế huyện và đã sàng lọc được, ngay tối hôm qua là sàng lọc được 43 trường hợp của F2.
Sáng nay thì tiếp tục cho anh em sàng lọc.
Đây là trường hợp được nhận định là có nguy cơ lây nhiễm cao do không thuộc diện cách ly y tế.
Do vậy, tỉnh cần triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, xây dựng các phương án.
Kế hoạch đáp ứng với từng cấp độ dịch, tập trung điều trị cho bệnh nhân, tránh tình huống xấu có thể xảy ra.